Trở lại với công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 3 tháng 7, 155 điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại tp hcm.
Đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm Covid-19 cho gần 120.000 cán bộ, giáo viên, thí sinh.
Dự thi tốt nghiệp đợt 1. Công tác xét nghiệm được thực hiện trong ngày 3 tháng 7.
Và trả kết quả trong ngày 4 và ngày 5 tháng 7.
Tại điểm lấy mẫu xét nghiệm trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hôm nay lấy mẫu test nhanh Covid-19 cho khoảng 500 thí sinh.
Và hơn 100 cán bộ giáo viên và nhân viên phục vụ kỳ thi.
Thời gian lấy mẫu bắt đầu từ 7 giờ 30 phút và kết thúc lúc 16 giờ cùng ngày.
Thí sinh đến xét nghiệm thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, thực hiện khai báo y tế.
Đo nhiệt độ, rửa tay sát khuẩn theo yêu cầu phòng dịch.
Thí sinh đến điểm xét nghiệm theo thứ tự, khung giờ được sắp xếp từ trước.
Nên không có tình trạng phải chờ đợi.
Cái điều này là điều hết sức cần thiết để mà có thể đảm bảo được.
Thí dụ mà thí sinh đi thi thì kiểm soát được dịch bệnh.
Nhưng mà em thấy cũng vô cùng nguy hiểm.
Ví dụ nếu mà lần đầu thì xét nghiệm âm tính nhưng mà lần thứ hai dương tính.
Thì có thể ảnh hưởng tới cả những bạn thi còn lại luôn.
Qua đó cũng ảnh hưởng tới người nhà nên em hơi lo.
Chắc chắn là mình ở nhà rồi để mình giữ sức khỏe của mình từ đây cho tới kỳ thi.
Và tiếp theo đó là nếu mà mình có ra khỏi nhà hoặc là có những cái việc mà rất là gấp.
Thì mình phải luôn đem theo là nước rửa tay nè.
Những cái đồ bảo hộ như là khẩu trang và cái mặt nạ để che nước bắn như thế này.
Đến thời điểm này, tất cả các bộ phận in sao đề thi lực lượng coi thi tại tp hcm.
Cũng đã được xét nghiệm và tiêm vaccine covid mười chín.
Đối với các thí sinh tự do, các em sẽ tiến hành xét nghiệm Covid-19 tại nơi cư trú.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, thí sinh mới được tham gia kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông lần một.
Phiếu xét nghiệm Covid 19 sẽ như một thẻ dự thi.
Thí sinh bắt buộc phải cầm theo trong các buổi thi.